Ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương thông báo, đồng chí Vũ Mão sinh năm.
Năm 1939, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Nguyên chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội, sau một thời gian lâm bệnh hiểm nghèo.
Mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư bác sĩ tận tình cứu chữa.
Gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao sức yếu, đồng chí đã từ trần vào hồi 1 giờ 39 phút.
Ngày 30 tháng 5 năm 2020 tại nhà riêng phòng 206, nhà N3, ngõ 36 phố Vạn Bảo.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Lễ viếng, lễ truy điệu, lễ an táng đồng chí Vũ Mão sẽ được thông báo sau.